Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn tích cực đóng góp vào sự phát triển của ADB, coi trọng xây dựng mối quan hệ gắn bó, hiệu quả với ADB.
Việc ADB mở cơ quan đại diện thường trú tại Việt Nam vào tháng 12 năm 2016 là dấu mốc quan trọng trong quan hệ Việt Nam ADB.
Trong suốt 20 năm qua, Việt Nam đã có sự tăng trưởng nhanh và vững mạnh, tạo điều kiện cho Việt Nam đạt được những tiến bộ quan trọng trong xóa đói giảm nghèo.
Đào tạo khoảng 35.000 giáo viên, xây dựng hơn 5.000 km đường quốc lộ và tỉnh lộ, lắp đặt 1.400 MW công suất năng lượng tái tạo.
Đồng thời, ADB cũng đã hỗ trợ nâng cấp 2.000 km đường dây điện lưới quốc gia, cung cấp nước sạch cho hơn 265.000 hộ gia đình.
Cũng như giúp cải thiện công tác quản lý lũ lụt và nông nghiệp trên 200.000 héc ta đất đai ở các khu vực dễ bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cơ quan đại diện thường trú ADB đã đóng vai trò là cầu nối, góp phần quan trọng đưa quan hệ Việt Nam ADB lên tầm cao mới.
không chỉ là một nhà tài trợ mà còn là đối tác trao đổi thăm vấn chính thức cho chính phủ việt nam
Trọng đưa Việt Nam từ một nước nghèo lạc hậu trở thành quốc gia đang phát triển, có thu nhập trung bình, hội nhập sâu rộng với khu vực và thế giới. ADB không chỉ là nhà tài trợ mà còn là đối tác trao đổi, tham vấn chính sách cho chính phủ Việt Nam từ nhiều năm qua. Các nghiên cứu, báo cáo khách quan và độc lập của ADB.
Thủ tướng nhấn mạnh, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức trên con đường phát triển, Việt Nam sẽ tiếp tục triển khai mạnh mẽ các chương trình cải cách.
Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, hoàn thiện thể chế, cải thiện môi trường.
Xây dựng kết cấu hạ tầng. Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam luôn trân trọng và sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn. Trong tiến trình đó, Việt Nam luôn trân trọng và sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn ODA và vốn vay ưu đãi, chống thất thoát, chống lãng phí, trong đó có nguồn vốn của ADB, và mong ADB tiếp tục hỗ trợ, đồng hành cùng chính phủ Việt Nam trong các khuôn khổ hợp tác của khu vực như tiểu vùng sông Mekong, ACMECS, CLMV, CLV về kết nối các nền kinh tế, hạ tầng giao thông.
Thủ tướng hy vọng ADB nói chung và cơ quan đại diện thường trú ADB nói riêng sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương của Việt Nam.
Để thực hiện thành công chiến lược đối tác quốc gia ADB Việt Nam năm 2000.
Nhất là ký kết và triển khai hiệu quả nguồn vốn tài trợ 1 đến 1,5 tỷ USD hàng năm như đã cam kết.
Giữa lãnh đạo cấp cao của ADB và Việt Nam.
Trước đó, tại buổi tiếp Giám đốc Ngân hàng Phát triển châu Á ADB tại Việt Nam Eric Sidgwick.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, nền kinh tế Việt Nam sẽ phải đối diện với không ít khó khăn, thách thức.
Nhất là trong 2 năm tới. Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của ADB.
Đồng thời, cảm ơn ADB vừa thông qua kế hoạch hỗ trợ Việt Nam từ 1 đến 1,5 tỷ đô la trong 4 năm tới.
Năm nay và năm sau, ADB sẽ hỗ trợ Việt Nam 450 triệu đô la để giảm thiếu hụt ngân sách nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị ADB tài trợ cho 5 nước trong khuôn khổ hợp tác chiến lược kinh tế.
Ayeyarwady và Chao Phraya Mekong, cũng như trong khuôn khổ hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam.
Để xây dựng cơ sở hạ tầng kết nối các nước, nhất là tuyến đường cao tốc Vientiane Hà Nội vừa được ký kết.
Bên cạnh các dự án về xây dựng cơ sở hạ tầng, Thủ tướng cũng đề nghị.
Định chế tài chính quốc tế này tài trợ cho các dự án về bình đẳng giới ở Việt Nam.
Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Phát triển châu Á tại Việt Nam Eric Sidgwick nhấn mạnh.
Quan hệ giữa ADB và Việt Nam sẽ không thể như trước đây.
Do Việt Nam đã trở thành một nước có mức thu nhập trung bình nên không thể được vay nguồn vốn với mức lãi suất thấp.
Tuy nhiên, ADB sẽ ngày càng nhanh hơn, mạnh hơn, hiệu quả hơn và sẵn sàng luôn lắng nghe nhu cầu của Việt Nam.
Để hỗ trợ quá trình phát triển kinh tế của Việt Nam.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Nơi đang góp phần nâng cao kiến thức và hiểu biết cho công chúng về lịch sử.
Di sản văn hóa của phụ nữ Việt Nam cũng như góp phần thúc đẩy bình đẳng giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm không gian trưng bày phụ nữ trong gia đình và phụ nữ trong lịch sử.
Đây là một phần trong bộ sưu tập hơn 25.000 tài liệu hiện vật liên quan đến phụ nữ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Vai trò của phụ nữ rất quan trọng đối với mỗi gia đình Việt Nam.
Cũng như đối với sự phát triển của đất nước trong lịch sử và hiện tại.
Ngày nay, trong một xã hội hiện đại thì vai trò của phụ nữ ngày càng giữ vai trò quan trọng hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc Ủy ban Liên Chính phủ Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Vừa ra nghị quyết công nhận thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại.
Không chỉ là việc thế giới ghi nhận những yếu tố văn hóa truyền thống.
Mang đậm bản sắc văn hóa Việt mà còn đề cao vai trò của người phụ nữ.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam tiếp tục đổi mới nội dung, chất lượng.
Trưng bày để đem đến những trải nghiệm đặc biệt cho công chúng trong và ngoài nước.
Năm 2013, trang web du lịch nổi tiếng thế giới TripAdvisor đã bầu chọn Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Vào top 25 bảo tàng hấp dẫn nhất châu Á.
Và là một trong bốn điểm đến hấp dẫn nhất ở Việt Nam.
Và đây cũng là một trong những bảo tàng hàng đầu ở nước ta hiện nay.
Nhận lời mời của Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Ấn Độ Mohammad Hamid Ansari.
Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ Sumicha Mahajan.
Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Saber Chowdhury.
Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Liên bang các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất Aman al-Qubaisi.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu.
Sẽ thăm.
Thức Cộng hòa Ấn Độ từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 12 năm 2000.
Và tham dự hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 12 năm 2015.
Trước tình hình diễn biến thời tiết phức tạp, mưa lớn kéo dài ở khu vực miền núi phía Nam tỉnh Quảng Nam.
Từ chiều qua, thủy điện Sông Tranh 2 bắt đầu xả nước qua tràn.
Với lưu lượng xả trung bình từ 50 đến 500 m khối một.
Trước khi vận hành điều tiết hồ chứa, công ty đã có thông báo đến các cơ quan đơn vị có liên quan.
Để chủ động ứng phó và duy trì mực nước hồ thấp hơn cao trình là 175 m.
Trước khi vận hành điều tiết hồ chứa, công ty đã có thông báo đến các cơ quan đơn vị có liên quan.
Để chủ động ứng phó và duy trì mực nước hồ thấp hơn cao trình 175 m.
Đến thời điểm này, mực nước hồ chứa thủy điện Sông Tranh 2 đã lên gần đến mức nước dâng bình thường.
Lưu lượng nước về hồ gần gấp đôi so với.
Lưu lượng nước qua hai tổ máy để phát điện.
Theo ghi nhận, việc tiến hành xả tràn để chủ động điều tiết hồ chứa đã được thực hiện đúng chỉ đạo của tỉnh Quảng Nam.
Và quy định của quy trình vận hành liên hồ chứa do Thủ tướng Chính phủ ban hành và đảm bảo an toàn cho hạ du.
Sau gần 4 tháng thí điểm nghiên cứu đánh giá công nghệ xử lý nước hồ ô nhiễm bằng chế phẩm Redoxy 3C.
Đến nay, công nghệ này đã chính thức được triển khai rộng rãi trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội.
Mở ra nhiều hy vọng trong việc cải thiện hơn 200 hồ đang trong tình trạng ô nhiễm nước.
Từ báo cáo đánh giá kết quả thực trạng nước hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy.
Hiện Hà Nội có 112 trên 120 hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội và 140 trên 150 hồ ngoại thành đã bị ô nhiễm.
Sau nhiều năm nghiên cứu thử nghiệm các công nghệ trong nước và một số nước trên thế giới.
Để tiến hành xử lý nước hồ ô nhiễm không mang lại hiệu quả như mong muốn.
Tháng 8 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã cho chế phẩm Redoxy 3C của nước Cộng hòa Liên bang Đức vào thử nghiệm.
Sau 3 tháng nghiên cứu thử nghiệm, đánh giá, đến nay công nghệ đã chính thức được.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đưa vào triển khai xử lý các hồ ô nhiễm.